Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn cho biết, từ ngày mùng 10 tháng 10, nhiệt độ miền Bắc và Thanh Hóa giảm 4 đến 5 độ so với ngày hôm nay. Thấp nhất phổ biến từ 19 đến 21 độ, vùng núi có nơi giảm dưới 18 độ C.
Hoàn lưu bão Lionrock kết hợp với không khí lạnh sẽ khiến miền Bắc mưa to từ chiều ngày mùng 10 tháng 10 đến ngày 11 tháng 10. Từ ngày mùng 10 đến ngày 12 tháng 10, khu vực Bắc Trung Bộ có mưa to. Các tỉnh Đông Bắc Bộ có mưa phổ biến từ 150 đến 250 mm, có nơi trên 300 mm. Tây Bắc Bộ có mưa từ 50 đến 100 mm, có nơi trên 150 mm. Các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh, lượng mưa từ 100 đến 250 mm, có nơi lên đến trên 300 mm.
Khu vực Hà Nội từ chiều ngày mùng 9 tháng 10 đến 11 tháng 10 mưa to. Từ ngày mùng 10 tháng 10 trời bắt đầu chuyển nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 20 đến 22 độ.
Về bão Lionrock, cơ quan khí tượng thủy văn cho biết, 10 giờ ngày 9 tháng 9, bão trên đảo Hải Nam Trung Quốc có sức gió mạnh nhất là 75 km/h, cấp 8, giật cấp 10. Ngày hôm nay, bão theo hướng Tây Tây Bắc với tốc độ 10 km/h đi vào vịnh Bắc Bộ. Đến 10 giờ ngày 10 tháng 10, bão cách Hải Phòng khoảng 90 km, cách Nam Định khoảng 100 km và cách Thanh Hóa khoảng
Sức gió mạnh nhất là 90 km/h, cấp 8 và cấp 9, giật cấp 11. Ngày mùng 10 tháng 10, bão có khả năng đổi hướng theo hướng Tây Tây Nam với tốc độ từ 15 đến 20 km/h, suy yếu thành áp thấp nhiệt đới, sau đó đi vào các tỉnh phía Nam, đồng bằng Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Đến 22 giờ ngày 10 tháng 10, áp thấp nhiệt đới trên đất liền Thanh Hóa có sức gió mạnh nhất là 50 km/h, cấp 6 và giật cấp 8.
Ngày hôm nay và ngày mai.
Trên biển từ Quảng Ninh đến Hà Tĩnh có gió mạnh cấp 6 và cấp 7, phía Bắc có nơi giật cấp 8 đến cấp 10. Các tỉnh đất liền phía Đông Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ có gió Đông Bắc mạnh cấp 3 và 4.